Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chủ trì cuộc họp khẩn để triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh phải xác định việc triển khai công tác phòng chống dịch bệnh là quan trọng số 1.
Trong đó, Sở Y tế tiếp tục triển khai 24 trên 24 và 24 trên 7 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế về phân công các y tá, bác sĩ túc trực, kiểm soát chặt chẽ ở sân bay Nội Bài.
Tất cả các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh phải thực hiện theo đúng quy trình trong việc cách ly người bệnh, đưa về cơ sở y tế.